Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, nhiều khả năng đợt oi nóng tại miền Bắc sẽ kết thúc vào ngày 6 tháng 4 khi có một đợt không khí lạnh mạnh tràn về nước ta.
Không khí lạnh mạnh sẽ ảnh hưởng từ khoảng nửa đêm mùng 5 tháng 4, rạng sáng ngày mùng 6 tháng 4, gây ra mưa rào và rông trên diện rộng.
Đợt không khí lạnh có thể tăng cường, ảnh hưởng gây mưa rào và dông kèm gió mạnh cho các tỉnh Bắc Trung Bộ từ ngày mùng 6 đến ngày mùng 7 tháng 4 và Trung Trung Bộ từ ngày mùng 7 đến ngày mùng 8 tháng 4.
Không khí lạnh trong thời gian giao mùa tháng 4, tháng 5 thường kèm theo rông, tố và lốc nên cần đề phòng, tránh trú nơi an toàn khi xảy ra rông và hạn chế đi lại, lưu thông trên đường gần các khu nhà cao tầng để bảo đảm an toàn tính mạng.